Thưa quý vị, bão số 4 đã đổ bộ vào đất liền từ Đà Nẵng tới Quảng Nam.
Cường độ bão khi đổ bộ mạnh cấp 11, 12, giật cấp 14.
Nhiều nơi có mưa to bị mất điện.
Và ngay từ 20 giờ tối ngày hôm qua, thành phố Đà Nẵng đã yêu cầu người dân không ra khỏi nhà để đảm bảo an toàn.
Và trong khi đó thì lực lượng công an thành phố Đà Nẵng vẫn xuyên đêm ứng trực duy trì công tác đảm bảo an toàn.
Và giúp đỡ nhân dân trong mọi tình huống.
Ngay bây giờ chúng tôi sẽ có kết nối với phóng viên Thùy Linh tại Đà Nẵng.
Xin chào chị Thùy Linh ạ, xin chị cho biết tình hình mưa bão nơi chị đang đứng như thế nào ạ?
Tại thành phố Đà Nẵng, ở một số khu vực đang có mưa to đến rất to theo từng đợt và có gió giật mạnh.
Mưa to, gió lớn đã khiến hai mái nhà tốc mái, 172 trạm biến áp mất điện.
Hiện đang sửa chữa được 89 trạm biến áp, hàng loạt cây cối, biển hiệu ngã đổ nằm la liệt.
Hiện tại thành phố vẫn chưa ghi nhận thiệt hại về người.

Quay trở lại dưới thuyền chưa lên bờ rất nguy hiểm.
Do sóng to gió lớn nên lực lượng chức năng vẫn chưa tiếp cận được.
Bộ đội biên phòng đã cử 4 phương tiện bằng xuồng cùng 45 cán bộ chiến sĩ để xử lý khi có sự cố xảy ra.
Ngoài ra, lực lượng công an cũng chuẩn bị các xe chữa cháy với 35 cán bộ chiến sĩ.
Tổ cấp cứu lưu động, túc trực sẵn sàng ứng phó cứu nạn cứu hộ khi cần.
Trước diễn biến phức tạp của thời tiết, Đà Nẵng cũng sử dụng xe thiết giáp để tuần tra lưu động.
Xử lý sự cố khi có tình huống xấu xảy ra.
Ngoài ra thì Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng cũng khuyến cáo người dân tiếp tục tránh trú bão an toàn.
Cho đến khi có thông báo mới.
Chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật thông tin về cơn bão số 4 trong các bản tin tiếp theo.
Vâng, xin cảm ơn những thông tin mà chị Thùy Linh đã cung cấp tại thành phố Đà Nẵng.
Và cùng với Đà Nẵng thì tỉnh Quảng Nam cũng là nơi tâm bão đổ bộ trực tiếp.
Tại tỉnh Quảng Nam thì đã có một số thiệt hại ban đầu.
Chủ yếu là nhà dân và tàu thuyền của bà con bị hư hại.
Nhiều tuyến đường đã bị ngập sâu.
Và ngay sau đây chúng tôi sẽ kết nối với phóng viên Ngọc Lũy đang có mặt tại tỉnh Quảng Nam.
Đã có ghi nhận một số thiệt hại ban đầu tại tỉnh Quảng Nam.
Vâng ạ, xin chào chị Ngọc Lũy ạ.
Xin chị cho biết tình hình mưa bão tại tỉnh Quảng Nam giờ ra sao ạ?
Kính thưa quý vị, tôi đang có mặt tại thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam.
Như quý vị cũng có thể thấy thì tại đây đang có mưa to đến rất to.
Từng đợt xối xả, gió giật mạnh liên tục với sức gió mạnh cấp 12, giật cấp 15.
Ngay tại vị trí tôi đang đứng đây thì tuyến đường này cũng đã bị ngập lên đến nửa mét.
Và xe cộ thì không thể di chuyển.
Gió giật mạnh liên tục từ 2 giờ sáng tới bây giờ.
Thì đã khiến cho nhiều nhà dân bị tốc mái, cây cối ngã đổ ra đường.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã nhanh chóng có mặt để cưa dậu những cây ngã đổ.
Thông suốt giao thông để đảm bảo cứu nạn cứu hộ kịp thời trong bão.
Một vài địa phương thì cũng đã bị cúp điện.
Tại huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam.
Gió giật mạnh đã khiến cho một nhà dân bị tốc mái, sụp hoàn toàn.
Người bị mắc kẹt trong nhà.
Và lực lượng chức năng cũng đã nhanh chóng có mặt kịp thời.
Để đưa gia đình đi tới nơi tránh trú bão an toàn.
Tại thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam.
Thì tình trạng ngập úng cũng đang rất nghiêm trọng.
Nhiều tuyến đường nước dâng lên cao từ nửa mét đến 1 mét.
Xe cộ không thể di chuyển.
Hiện tại thì gió vẫn còn mạnh và quần thảo.
Tại địa bàn Quảng Nam trong một vài giờ đồng hồ tới.
Vì vậy người dân không được chủ quan và ra đường vào lúc này.
Chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật thông tin về cơn bão số 4.
Cũng như là những thiệt hại của bão trong những bản tin tiếp theo.